chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Xung quanh quy định 4 quận nội thành Hà Nội không được cách ly F1 tại nhà đang nhận được nhiều sự quan tâm từ dư luận.
Vâng thưa quý vị, trải qua 76 năm chiến đấu xây dựng và trưởng thành, lực lượng công an nhân dân luôn quan tâm đặc biệt đến vấn đề xây dựng văn hóa công an nhân dân.
Vậy công tác xây dựng văn hóa trong công an nhân dân đã và đang đặt ra những yêu cầu gì?
Bàn luận sâu hơn về vấn đề này trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Còn mở đầu như thường lệ sẽ là những tin tức đáng chú ý trong điểm nóng an ninh trật tự.
Khi lực lượng thi công công trình tiến hành triển khai đặt cống tạm B3 trên kênh Cây Me thuộc xã Vĩnh Hải, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Nhiều đối tượng đã thực hiện hành vi chống đối, cản trở.
Ngoài ra, các đối tượng còn mang hai bình ga loại 12 kg đặt tại điểm đặt cống, dọa sẽ cho nổ và đưa đường dây điện xuống kênh để ngăn cản thi công.
Vụ việc đã làm cho 13 cán bộ chiến sĩ công an thị xã Vĩnh Châu bị thương.
Trong đó có hai đồng chí bị thương nặng phải chuyển lên bệnh viện tuyến trên điều trị.
Ngay sau đó, nhóm đối tượng này đã bị khởi tố và bắt tạm giam để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Một đường dây đánh bạc liên tỉnh dưới hình thức ghi số lô số đề với số tiền giao dịch lên đến hàng tỷ đồng.
Do đối tượng Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1979, ở phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa cầm đầu, vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa triệt xóa.
Công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ thêm 8 đối tượng khác trong đường dây này.
Đặc biệt trong quá trình khám xét tại nhà Hùng, công an thành phố Thanh Hóa đã thu giữ một khẩu súng dạng K.
54, một khẩu súng samlek, một khẩu súng bắn đạn ria, 19 viên đạn và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Liên quan đến vụ nổ súng tại quán cà phê ở thành phố Vinh, Công an tỉnh Nghệ An đã khởi tố với Đậu Đức Thuận.
Sinh năm 1984, trú phường Hưng Bình, thành phố Vinh, hai tội danh là giết người và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó sáng ngày 20 tháng 11, do có mâu thuẫn từ trước.
Thuận mang theo khẩu súng K59 đến quán cà phê tìm nạn nhân.
Vào quán, thấy anh này đang ngồi cùng bốn người khác, Thuận nổ súng một phát bắn trúng vào tay.
Khiến nạn nhân gục xuống. Sau khi gây án, Thuận bỏ chạy ra ngoài. Nạn nhân được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Sau hơn một giờ gây án, cơ quan công an đã bắt giữ thành công đối tượng Thuận khi đang lẩn trốn.
Quá trình bắt giữ Thuận, công an thu giữ một khẩu súng K59 và hai viên đạn.
Tối ngày 23 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Tính đến 17 giờ cùng ngày, có 13 quận huyện thị xã triển khai tiêm vaccine covid mười chín.
Cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi tại 79 điểm trường.
Kết quả trong ngày đầu tiên đã thực hiện tiêm được hơn 33.600 mũi cho học sinh lớp 10, 11 và 12.
Cũng theo CDC Hà Nội, thành phố sẽ triển khai tiêm cho hơn 300.000 học sinh.
Từ 15 đến 17 tuổi của 286 trường trung học phổ thông, trường liên cấp, trường dạy nghề.
và giáo dục thường xuyên trên địa bàn.
Đợt tiêm này diễn ra trong 2 ngày là ngày.
hai mươi ba vào ngày hai mươi bốn tháng mười một và tiêm vét vào ngày hai mươi năm tháng mười một
Tháng 11. Vâng thưa quý vị, cách ly F1 tại nhà có lẽ không còn là câu chuyện mới.
Bởi nhiều địa phương trong cả nước đã thực hiện.
Hà Nội sau một thời gian dài tiến hành cách ly F1 tập trung.
Thì cũng đã cho F1 cách ly tại nhà, ngoại trừ các trường hợp sinh sống.
Tại bốn quận nội thành đó là Ba Đình, Hoa.
Kiếm, Đống Đa và Hai Bà Trưng. Cư dân mạng có ý kiến như thế nào xung quanh quy định này? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây. Giải thích về quy định yêu cầu không cách ly tại nhà.
Đối với F1 tại 4 địa bàn trên, Hà Nội cho rằng.
Đây là bốn quận lõi của thủ đô, tập trung trụ sở của các cơ quan đảng.
Nhà nước và các tổ chức chính trị xã hội, cơ quan ngoại giao.
Tổ chức quốc tế, các tập đoàn kinh tế lớn.
Đây cũng là nơi có mật độ dân cư cao, tập trung nhiều hoạt động giao lưu.
Giao thương kinh tế với tần suất cao để phát triển kinh tế xã hội.
Ngoài ra, bốn quận lõi này có tầm quan trọng đặc biệt.
Và cần phải áp dụng các biện pháp đặc biệt để bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Về an ninh trật tự cũng như dịch bệnh.
Tôi thấy Hà Nội cẩn thận như vậy cũng tốt.
Đúng là bốn quận lõi này có vị trí rất đặc biệt cả về chính trị và kinh tế.
Nên cũng rất khó cho Hà Nội.
Đây là nơi cần phải bảo vệ an toàn cao, hãy thông cảm cho Hà Nội.
Đại đa số cư dân mạng đều lên tiếng đồng tình với quy định hiện nay của Hà Nội.
bởi điều này thể hiện sự thật sự tốt
Sự thận trọng của thủ đô trong việc bảo vệ vùng lõi.
Bảo vệ sự an toàn của cơ quan trung ương.
Đây là khu vực có tầm quan trọng đặc biệt và cần phải áp dụng các biện pháp đặc biệt.
Để bảo vệ an toàn tuyệt đối về an ninh trật tự cũng như dịch bệnh.
Nhiều người than phiền, nhưng tôi nghĩ đây là quyết định đúng của Hà Nội.
Mọi người nên chia sẻ với Hà Nội bởi nếu nơi đứng đầu cả nước chịu ảnh hưởng của dịch bệnh.
Thì sẽ rất nguy hiểm.
Lên tiếng đồng tình với quan điểm của nhiều cư dân mạng.
Một số chuyên gia trong lĩnh vực y tế cũng đã lên tiếng ủng hộ quy định của Hà Nội.
Các chuyên gia cho rằng việc cách ly tại nhà là nhu cầu, mong muốn của đa số người dân.
Tuy nhiên, vì sự an toàn chung của thủ đô, của hệ thống chính trị.
Thì chúng ta cần có những bước đi thận trọng trong công tác phòng chống dịch.
Bốn quận huyện trung tâm trên cần có sự bảo vệ riêng để kiểm soát dịch bệnh.
Người dân nên tuân thủ và chấp hành nghiêm quy định 5K.
Vậy quan điểm của bạn như thế nào về việc Hà Nội yêu cầu cách ly tập trung F1?
Đối với trường hợp người dân sống ở bốn quận nội thành kể trên.
Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn cùng chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Khác với không khí những ngày đầu khi mà tuyến xe buýt trên địa bàn thủ đô hoạt động trở lại.
Thì lượng khách sử dụng dịch vụ khá là thưa thớt.
Thì bắt đầu từ cuối tháng 10 trở lại đây, khách đi xe đã tăng hơn.
Chính vì vậy, để phục vụ nhu cầu của người dân đi lại bằng xe buýt được thuận tiện hơn.
Thì mới đây Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng thành phố Hà Nội.
Đã có văn bản gửi tới Ủy ban Nhân dân thành phố.
Kiến nghị cho phép loại hình phương tiện công cộng này được hoạt động 100% công suất vào giờ cao điểm.
Tuy nhiên xung quanh vấn đề này thì vẫn có rất nhiều luồng ý kiến trái chiều.
Vì sao trong thời điểm mà cả ngành vận tải khách đều hoạt động cầm chừng?
Đều ghi nhận tình trạng thua lỗ.
Nhưng xe buýt vốn luôn ì ạch trong suốt lịch sử hoạt động.
Thì lại mới nổi lên như một điểm sáng hiếm hoi của ngành vận tải khách.
Đây là một tín hiệu đáng mừng hay là đáng lo ngại?
Mời quý vị cùng theo dõi trong ghi nhận câu chuyện giao thông dưới đây.
Dịch bệnh thì đã và đang mang đến nhiều tác động tiêu cực cho ngành vận tải, đặc biệt là vận tải khách.
và hãy cùng chúng tôi điểm lại một số loại khách
Loại hình vận tải khách hiện vẫn đang hoạt động.
Để hiểu lý do vì sao một số loại hình như là taxi này.
Xe khách liên tỉnh thì liên tục ghi nhận tình trạng thua lỗ.
Và thậm chí nhiều doanh nghiệp còn phải cắt giảm đến mức thấp nhất rất nhiều chi phí hoạt động.
Thậm chí bán cả phương tiện đi để có thể duy trì được qua cái giai đoạn khó khăn này.
Trong khi đó thì xe buýt lại đi ngược lại hoàn toàn với xu thế chung.
Và phải chăng đây là một tín hiệu rất là đáng mừng?
Khi mà người dân đã dành nhiều tình cảm hơn cho loại hình vận tải công cộng này.
Hay đó là một câu chuyện khác?
Xe khách liên tỉnh gần như tê liệt hoàn toàn kể cả khi được phép chạy lại.
Tiền vé không đủ chi phí vận hành.
Khi mà giá xăng liên tục tăng.
Những chuyến xe ghi nhận tình trạng chạy rỗng.
Không quá nổi 5 khách xuất bến.
Taxi, loại hình vận tải công cộng có nhiều tín hiệu khả quan hơn.
Cũng ghi nhận tình trạng thua lỗ nặng.
Chạy cầm chừng với trung bình 1/3 số lượng xe hiện có.
Thế nhưng đến xe buýt thì lại rất khác.
Loại hình vận tải công cộng này đang được đề xuất chạy 100% công suất vào giờ cao điểm.
Vâng, đây là một trạm trung chuyển xe buýt.
Và bây giờ là khoảng 8 giờ hơn, là khung giờ cao điểm sáng.
Và cũng nằm trong cái khoảng thời gian được đề xuất sẽ tăng tần suất, tăng công suất của xe buýt.
Để đảm bảo phục vụ yêu cầu nhu cầu của người dân đi lại được thuận tiện dễ dàng.
Cũng như là đảm bảo các yêu cầu về phòng chống dịch.
Và chúng ta hãy cùng xem số lượng hành khách trên những chuyến xe trong thời điểm này như thế nào.
Đều thua lỗ và sản xuất rất thấp. Ít lắm, mỗi chuyến xe chỉ có 3, 4, 5 người là cùng, còn không chạy không.
Có khoảng độ 10 đến 12 người thôi anh ạ.
Chứ không đông như ngày trước.
Ngày trước độ 10 phần rồi chỉ còn một phần, 1/4 thôi.
Đối với bất kỳ hoạt động kinh doanh nào thì nguồn thu đóng vai trò tối quan trọng.
Và trong vận tải khách thì đó là số lượng hành khách, số vé bán ra.
Vậy từ trước đến nay, xe buýt chủ yếu phục vụ cho đối tượng nào là chính?
Và đối tượng đó hiện có đang sử dụng xe buýt hay không.
Thực ra nhu cầu vận tải của chúng ta bây giờ giảm sút rất nhiều.
Đối tượng chính là học sinh sinh viên chiếm đến hơn 80%.
Lượng khách đi lại thường xuyên của xe buýt thì đã chưa lên thành phố Hà Nội.
Chứ nhưng một số tuyến buýt chúng ta xét vào giờ cao điểm thôi.
Còn giờ thường thì chắc chắn là buýt chúng ta thì không phải lúc nào cũng có đủ khách rồi.
Đủ khách lấp đầy chỗ.
Thì trong giờ cao điểm thì những cái tuyến buýt ấy.
Mà trước đây là đi qua một hàng loạt các trường đại học ấy, nó vẫn vắng hoe.
Tức là cái lượng khách của nó mặc dù đã chạy vào giờ cao điểm rồi.
Và chạy 50, tức là sức chứa chúng ta cho phép cho 50% thôi.
Ví dụ như biết 80 thì chở 40 thôi đấy.
Thì hiện nay hầu như là giờ cao điểm tôi thấy là cũng không.
Không có lấp đầy được cái 40 du khách đấy đâu.
Còn những cái tuyến buýt mà tôi nói là nó ví dụ như là đi qua những cái bệnh viện.
Rồi đi qua các bến xe thì hiện nay là cái lượng khách ở bến xe cũng giảm sút rất nhiều.
Thực tế thì xe buýt rất khác với các loại hình vận tải công cộng khác.
Đây là loại hình vận tải khách duy nhất.
Không cần quan tâm đến số lượng hành khách nhiều hay ít.
Mà chỉ cần chạy đủ, chạy đúng tần suất của tuyến.
Khách nhiều hay ít, lỗ nhiều hay lỗ ít cũng không cần phải quan tâm.
Bởi đã có trợ giá của ngân sách.
Vậy càng chạy nhiều, càng tăng công suất thì trợ giá cũng càng nhiều.
Nhưng hiệu quả cũng là bài toán cần phải cân nhắc.
Chúng ta phải xét đến bài toán hiệu quả.
Chúng ta bỏ ra một số tiền trợ giá rất lớn.
Khổng lồ hàng nghìn tỷ đồng một năm.
Để có một lượng hành khách nhất định cho xe buýt.
Trong thời gian mà xảy ra dịch bệnh như thế thì lượng khách giảm sút rất nhiều.
Vậy thì cái bài toán trợ giá cũng phải rất là xem xét.
Vậy thì nếu như chúng ta tăng thì cũng phải có cơ sở.
Trả lời ba cái câu hỏi.
Vậy thì những tuyến nào nên tăng vào giờ khung giờ cao điểm?
Mà tôi nghĩ là chỉ có thể xem xét một số tuyến nhất định.
Và phải có căn cứ về đếm khách để mà làm cơ sở xem xét.
Chứ đề xuất phải.
Đề xuất mà tăng những cái tuyến, nhiều tuyến.
Đặc biệt là những tuyến đi qua các trường đại học vào giờ cao điểm.
Tôi nghĩ là nó chỉ tăng trợ giá thôi mà nó không tăng hiệu quả.
Tức là trợ giá quá lớn trong khi cái lượng khách vận tải được.
Nó không tăng lên không nhiều.
Hội nghị văn hóa toàn quốc 2000.
Đã chính thức được diễn ra.
Hội nghị nhằm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Về công tác văn hóa văn nghệ.
Và được kỳ vọng sẽ khơi dậy khát vọng của toàn dân tộc.
Mở ra bước ngoặt mới trong vấn đề xây dựng phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Trải qua 76 năm chiến đấu xây dựng và trưởng thành.
Lực lượng công an nhân dân luôn quan tâm đặc biệt.
Đến vấn đề xây dựng văn hóa công an nhân dân.
Gắn liền với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vậy công tác xây dựng văn hóa trong công an nhân dân.
Đã và đang đặt ra những yêu cầu gì?
Để văn hóa thực sự là nền tảng.
Động lực xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời đến trường quay Thiếu tá Trần Minh Hiền.
Phó Giám đốc Trung tâm Lưu trữ và Thư viện Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Để cùng bàn luận sâu hơn.
Lời đầu tiên thì xin cảm ơn Thiếu tá Trần Minh Hiền.
Đã nhận lời mời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng ạ, thưa đồng chí.
Trong nghị quyết số 28 ngày 25 tháng 10 năm 2013.
Của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Thì lần đầu tiên nền tảng nền văn hóa.
Được Đảng ta xác định là mục tiêu chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Và đến đại hội 13 của Đảng thì an ninh tư tưởng văn hóa.
Được xác định là một trong những trụ cột quan trọng.
Của chiến lược an ninh quốc gia thế kỷ 21.
Vậy theo đồng chí, điều này có ý nghĩa như thế nào?
Trong việc xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Vâng, xin cảm ơn câu hỏi của biên tập viên Linh Chi.
Và như các đồng chí đều biết.
Thì văn hóa là nền tảng tinh thần vững chắc.
Và là động lực phát triển, là sức mạnh nội sinh.
Đảm bảo sự phát triển vững chắc của đất nước.
Và cũng là hồn cốt của dân tộc.
Lịch sử hàng ngàn năm dựng nước và giữ nước của ông cha ta.
Thì cũng đã xây dựng nên những cái giá trị văn hóa.
Tốt đẹp như là yêu nước thương nòi.
Tinh thần tương thân tương ái, tinh thần đoàn kết.
Ý chí tự lực tự cường.
Và tất cả những cái giá trị đó thì nó đã góp phần.
Làm nên thắng lợi của cách mạng Việt Nam.
Đi từ thắng lợi này đến thắng lợi khác đấy ạ.
Và Đảng, nhà nước ta thì luôn quan tâm đến việc phát triển nền văn hóa.
Và khẳng định tầm quan trọng của phát triển văn hóa.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Điều này được thể hiện trong đề cương văn hóa năm.
1946 trong nghị quyết Đại hội 9.
Và đặc biệt là trong nghị quyết số 28.
Cũng như là nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13.
Thì đều khẳng định vai trò tầm quan trọng của.
Xây dựng văn hóa trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thì mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Thì cần phải nhận thức sâu sắc vấn đề này.
Và có những hành động phù hợp.
Để phát triển văn hóa trong Công an Nhân dân.
Đối với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thì chúng ta cần phải làm những cái công việc gì?
Để đạt được mục tiêu xây dựng lực lượng cách mạng công an nhân dân.
Cách mạng chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thì trước hết là chúng ta phải phát huy.
Những cái giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Và áp dụng vào cái xây dựng văn hóa trong công an nhân dân.
Để làm sao xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự là lực lượng kiểu mẫu.
Và là lực lượng nòng cốt trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Ngay như sự kiện hội nghị văn hóa được khai mạc ngày hôm nay.
Thì cũng đã thể hiện và có ý nghĩa to lớn.
Trong cái sự nghiệp phát triển.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thì đây cũng chính là dịp.
Để lắng nghe các cái nhà khoa học.
Các nhà văn hóa, các văn nghệ sĩ.
Và cũng là dịp để.
Các nhà văn hóa, các văn nghệ sĩ.
Các nhà khoa học có thể đoàn kết.
Để thống nhất trong một mặt trận chung.
Hội nghị theo tôi có thể coi như là.
Một hội nghị Diên Hồng trên lĩnh vực văn hóa.
Để chúng ta đoàn kết lực lượng.
Đấu tranh thống nhất trong một mặt trận chung.
Vâng ạ, nhìn suốt chiều dài.
Xây dựng trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Thì theo đồng chí, văn hóa.
Có ý nghĩa như thế nào, vai trò như thế nào?
Tác động như thế nào?
Đối với từng cán bộ chiến sĩ.
Từ thay đổi nhận thức cho đến hành động.
Dạ vâng, trong quy luật phát triển.
Và vận động của nền văn hóa.
Thì có một quy luật, đó là quy luật kế thừa.
Lịch sử 76 năm xây dựng.
Và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Thì chúng ta đã xây dựng được.
Những cái giá trị văn hóa truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân.
Đó là tinh thần.
Tuyệt đối trung thành với Đảng.
Với Tổ quốc, với nhân dân.
Tinh thần tận tụy với công việc.
Cũng như là hết lòng hết sức phụng sự nhân dân.
Thì nhiệm vụ của mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân chúng ta.
Thì trước hết đó là phải giữ gìn.
Phát huy, phải thấm đượm.
Và tự hào về cái những truyền thống ấy.
Đặc biệt là trong thời đại.
Trong bối cảnh hiện tại của tình hình quốc tế.
Cũng như là trong nước thì chúng ta cần phải sáng tạo thêm.
Ví dụ ngoài cái việc.
Chúng ta phải thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy.
Năm điều kỷ luật.
Năm lời thề danh dự Công an Nhân dân Việt Nam.
10 điều kỷ luật của ngành.
Thì chúng ta cần phải sáng tạo.
Trong cái thời kỳ mới.
Đó là ví dụ nói đơn giản như tội phạm hiện nay.
Thì cũng đã khác so với tội phạm ngày xưa.
Tội phạm trước kia thì chúng ta.
Không có công nghệ hiện đại như bây giờ.
Không có những thủ đoạn tinh vi nguy hiểm như bây giờ.
Thì chúng ta cần phải mưu trí sáng tạo.
Tức là mình vẫn phát huy.
Những cái giá trị văn hóa truyền thống của dân tộc.
Của lực lượng, nhưng thêm vào đó.
Trong bối cảnh tình hình mới thì chúng ta phải.
Mưu trí sáng tạo hơn nữa.
Để có thể đáp ứng được cái yêu cầu nhiệm vụ đề ra.
Vậy thì công tác xây dựng.
Văn hóa trong Công an Nhân dân.
Trong thời điểm hiện nay, trong thời gian vừa qua.
Thì đã được biểu hiện dưới những cái góc độ như thế nào?
Đồng chí có thể phân tích cụ thể hơn được hay không?
Dạ vâng, thưa đồng chí.
Thì theo quá trình.
Nghiên cứu của bản thân tôi thì tôi xin phép.
Được đưa ra một vài cái góc độ.
Biểu hiện của văn hóa. Ví dụ như.
Văn hóa nói chung và văn hóa trong công an nhân dân.
Thì được biểu thị dưới các góc độ như sau.
Thứ nhất đó là.
Thể hiện ở trong các cái giá trị cốt lõi.
Tức là chúng ta.
Trải qua 76 năm xây dựng và trưởng thành.
Thì đã xây dựng được các giá trị cốt lõi.
Của Công an Nhân dân Việt Nam.
Đó là tuyệt đối trung thành với Đảng.
Với Tổ quốc, với nhân dân.
Tinh thần hết lòng hết sức phụng sự nhân dân.
Và tận tụy với công việc.
Cái thứ hai là văn hóa được biểu hiện.
Dưới góc độ là trong cái.
Từng lĩnh vực các hoạt động công tác của.
Chiến đấu của từng lực lượng một.
Ví dụ như là trong công tác chuyên môn.
Trong đấu tranh phá án, vân vân.
Đặc biệt là được thể hiện.
Trong cái văn hóa ứng xử giao tiếp hàng ngày.
Trước hết là đối với.
Các đồng chí đồng đội.
Trong cơ quan đơn vị của mình.
Đối với nhân dân.
Có thể là đối với cả các loại tội phạm.
Để làm sao mà cảm hóa giáo dục.
Đấy chính là thể hiện cái tinh thần nhân văn.
Của hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân hiện nay.
Và đặc biệt.
Theo tôi đó một.
Biểu hiện cao nhất của văn hóa.
Đó là thể hiện trong cá nhân, trong nhân cách.
Của mỗi người chiến sĩ công an nhân dân.
Tức là chúng ta đã quan tâm xây dựng văn hóa.
Đã hình thành cái bản chất, cái nhân cách.
Cho mình thì nó sẽ hình thành.
Một cái phẩm chất giá trị.
Tốt đẹp trong bản thân.
Của mỗi con người và để làm được điều đó.
Thì chúng ta phải thực hiện tốt.
Các cái chỉ thị nghị quyết của.
Đảng, Nhà nước, của Bộ Công an.
Phải tu dưỡng.
Rèn luyện theo cái.
Điều 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Và năm điều.
Năm lời thề danh dự, 10 điều kỷ luật của ngành.
Và các cơ quan đơn vị.
Thì cần quan tâm tạo.
Môi trường, điều kiện thuận lợi để cho.
Cán bộ chiến sĩ có thể là.
Có cái môi trường thuận lợi để rèn luyện.
Các cái phẩm chất văn hóa tốt đẹp đó.
Vâng ạ, những cái kết quả đạt được thì.
Không thể phủ nhận được rồi. Tuy nhiên trong quá trình thực hiện.
Chúng ta cũng phải nhìn nhận rằng.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, lực lượng công an nhân dân.
Trong việc biểu hiện văn hóa.
Thì có ở đâu đó.
Ở lúc nào đó vẫn có những cái hạn chế thiếu sót.
Mà dư luận nhắc đến nhiều nhất.
Đó chính là văn hóa ứng xử giữa.
Lực lượng công an nhân dân với nhân dân.
Vậy với quan điểm của mình thì đồng chí.
Có nhìn nhận như thế nào về.
Vấn đề này và cùng với đó thì chúng ta.
Sẽ cần có những cái giải pháp như thế nào?
Để nâng cao văn hóa ứng xử, lối sống.
Văn hóa trong lực lượng Công an Nhân dân.
Dạ vâng, trước hết thì theo tôi.
Cần phải khẳng định rằng.
Nhìn chung là văn hóa trong công an nhân dân.
Hiện nay là nói chung là tốt đẹp.
Đại bộ phận, đại đa số cán bộ chiến sĩ.
Công an nhân dân thì luôn có nền tảng.
Văn hóa rất là tốt đẹp.
Và những cái thắng lợi của lực lượng công an nhân dân.
Thì nó có nhiều yếu tố hợp thành.
Tuy nhiên theo tôi thì văn hóa.
Là một yếu tố quan trọng. Tuy nhiên, đúng như đồng chí nói.
Là ở một số nơi.
Một số lúc thì vẫn còn những cái.
Tình trạng còn tồn tại như là.
Hách dịch cửa quyền xa rời dân chúng.
Thì thậm chí có những cái vi phạm pháp luật.
Và đã dẫn đến là phải xử lý.
Tuy nhiên thì những cái.
Hiện tượng trên có là.
Do một số các nguyên nhân khách quan và chủ quan.
Trong đó theo tôi thì chúng ta cần.
Quan tâm đến nguyên nhân chủ quan.
Bởi vì nó là quan trọng và quyết định.
Ví dụ một đồng chí cán bộ chiến sĩ công an.
Mà có bản lĩnh chính trị.
Thực sự là chưa vững vàng, chưa chú trọng.
Rèn luyện tu dưỡng phẩm chất đạo đức.
Thì trong một số cái điều kiện hoàn cảnh.
Của khách quan đưa đẩy lại đấy.
Thì có thể là không giữ được bản lĩnh.
Và sẽ có những cái hành vi.
Vi phạm và chuẩn mực đạo đức.
Và những cái.
Biểu hiện nó không tốt.
Thì để giải pháp để có thể giải quyết được cái vấn đề này.
Thì trước hết thì vẫn là ở bản thân.
Của mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Đó là chúng ta phải.
Tự mình học tập, rèn luyện.
Tu dưỡng đạo đức, thực hiện tốt các chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng, Nhà nước.
Của Bộ Công an. Cái thứ hai là các đơn vị.
Các cơ quan đơn vị.
Cần phải xây dựng một cái môi trường.
Mà rất là thuận lợi để cho.
Cán bộ chiến sĩ có thể học tập.
Nghiên cứu rèn luyện cũng như là.
Thể hiện được cái bản chất.
Tốt đẹp của người chiến sĩ công an.
Vâng ạ, một câu hỏi cuối cùng ạ. Vậy theo đồng chí.
Trong bối cảnh hiện nay thì.
Đã và đang đặt ra những yêu cầu gì?
Đối với mỗi cán bộ chiến sĩ.
Để cùng góp phần xây dựng văn hóa.
Trong công an nhân dân mà mục tiêu cao nhất.
Đó là chúng ta xây dựng nền văn hóa.
Là nền tảng, động lực thúc đẩy để.
Xây dựng Công an Nhân dân cách mạng chính quy.
Tinh nhuệ hiện đại. Vâng.
Các giải pháp, theo tôi các giải pháp.
Có thể để xây dựng nền.
Văn hóa Công an Nhân dân. Thì.
Có một số cái giải pháp chính như sau.
Trước hết là chúng ta phải nêu cao cái nhận thức.
Quán triệt cái nhận thức.
Trong mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Đó là về vị trí, vai trò, tầm quan trọng.
Cũng như là sức mạnh của văn hóa.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chúng ta cũng cần phải thực hiện tốt các chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng, Nhà nước.
Bộ Công an về xây dựng.
Văn hóa trong thời đại ngày nay.
Và cái thứ hai, sau khi nhận thức rồi.
Thì chúng ta phải có môi trường để thực hành.
Để rèn luyện thì các cơ quan tổ chức đơn vị.
Phải xây dựng môi trường.
Cho cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Rèn luyện thực hành.
Bởi vì như các đồng chí đều biết có nhận thức.
Nhưng không có thực hành thì cũng không thể hình thành thói quen.
Và cũng khó có thể xây dựng được.
Các cái phẩm chất văn hóa tốt đẹp.
Thì tôi rất là tâm đắc.
Một câu nói của một doanh nhân người Pháp.
Là Heriot thì ông có nói.
Văn hóa là những gì còn tồn tại.
Sau khi người ta đã mất đi tất cả.
Thì nếu như chúng ta tập trung tu dưỡng.
Rèn luyện, xây dựng thành những.
Phẩm chất tốt đẹp cao quý cho bản thân mình.
Thì khi chúng ta không còn các cái.
Điều kiện về danh vọng.
Bị danh lợi tiền tài.
Thì văn hóa vẫn là những cái thứ mà tồn tại.
Chúng ta và theo chúng ta đến hết cuộc đời.
Cái thứ ba nữa là.
Phải thực hiện một cách đồng bộ.
Và có hiệu quả các cái giải pháp.
Các cái chỉ thị nghị quyết của Đảng.
Ví dụ như là về chiến lược bảo vệ.
An ninh Tổ quốc.
Chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Thì chúng ta cần phải thực hiện đồng bộ các giải pháp đó.
Đồng thời đấu tranh với.
Đấu tranh với kẻ thù.
Trên tất cả các mặt trận.
Đặc biệt là trong thời đại ngày nay thì có.
Mặt trận báo chí xuất bản và đặc biệt là.
Internet, mạng xã hội đấy ạ, chúng ta cũng phải chú trọng.
Và một cái điểm nữa là.
Chúng ta phải.
Lan tỏa những cái hình ảnh tốt đẹp về.
Người chiến sĩ Công an Nhân dân để làm sao.
Cho những điều tốt đẹp nó được.
đến với mọi người, rộng rãi với mọi người.
Để mọi người có thể hiểu được hình ảnh.
Người chiến sĩ công an nhân dân là.
Lúc nào cũng hết lòng hết sức phụng sự.
Nhân dân chỉ biết.
Còn Đảng là còn mình. Còn mình ạ.
Một lần nữa thì cảm ơn Thiếu tá Trần Minh Huyền.
Đã đến với ANTV.
Và có những chia sẻ hết sức là cụ thể và xuất sắc vừa rồi.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục sau một ít phút nữa.
Với bản tin 113 online.